Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa đã tổ chức buổi xin lỗi và cải chính công khai.
Phục hồi danh dự cho ông Thái Xuân Đàn ở thôn Vĩnh Điểm Trung, xã Vĩnh Hiệp, thành phố Nha Trang.
Vì bị khởi tố điều tra truy tố về tội cố ý gây thương tích, chưa đảm bảo căn cứ, gây oan sai suốt 18 năm qua.
Cụ thể vào năm 2001, Tòa án Nhân dân tỉnh Khánh Hòa tuyên phạt ông Thái Xuân Đàn 3 năm tù về tội cố ý gây thương tích.
Đến năm 2005, Tòa phúc thẩm Tòa án Nhân dân tối cao tại Đà Nẵng tuyên hủy quyết định bản án sơ thẩm và bồi thường thiệt hại cho ông Đàn.
Đến ngày 9 tháng 5 năm 2012, Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Nha Trang ban hành quyết định đình chỉ điều tra vụ án.
Vì quá trình điều tra không đủ cơ sở kết luận ông Thái Xuân Đàn có hành vi phạm tội.